Cơ quan điều tra Công an tỉnh Long An vừa khám xét và tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Liên quan đến Tịnh thất Bồng Lai, nay là Thiền Am bên bờ vũ trụ, về hành vi lợi dụng tôn giáo từ thiện.
Để trục lợi của hộ bà Cao Thị Cúc tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Thời gian qua, tỉnh thất Bồng Lai xảy ra nhiều vụ gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trước đó, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An đã có văn bản khẳng định.
Tịnh thất Bồng Lai không phải là cơ sở tự viện hợp pháp do Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh quản lý.
Những người đang sống và sinh hoạt tại đó không phải là tu sĩ Phật giáo.
Nơi đây lợi dụng danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi cơ nhỡ không nơi nương tựa để kêu gọi lòng tốt của mọi người.
Trong và ngoài nước giúp đỡ, trục lợi cá nhân, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, dư luận xã hội.
Đặc biệt, nhóm người tại Tỉnh thất Bồng Lai đã sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội cá nhân khác nhau.
Đăng nhiều video với nội dung không đúng sự thật về diễn biến vụ việc xảy ra tại đây.